Rối loạn tăng động giảm chú ý là một trong những rối loạn tâm thần hay gặp nhất ở trẻ em và thanh thiếu niên.
Tại Việt Nam thì tỷ lệ trẻ có vấn đề về chú ý khoảng 4% trên 1.320 trẻ được nghiên cứu.
Trẻ có rối loạn tăng động giảm chú ý đối diện với nhiều vấn đề trong quá trình phát triển tâm sinh lý.
Học tập, giao tiếp, phát triển cảm xúc cũng như kỹ năng của trẻ.
Nhằm cung cấp những thông tin để tìm hiểu một cách chính xác về rối loạn này và đưa ra những giải pháp can thiệp hiệu quả.
Viện Sức khỏe Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức hội thảo về rối loạn tăng động giảm chú ý.
Rối loạn thường có biểu hiện rõ trong việc khó để tập trung chú ý, không kiểm soát và tăng hoạt động.
Tỷ lệ chung trẻ mắc rối loạn tăng động giảm chú ý trên thế giới là 5,2.
Theo các chuyên gia, trong những năm gần đây, ghi nhận số ca trẻ bị tăng động giảm chú ý đến khám có xu hướng gia tăng.
Trẻ tăng động không kém thông minh, khả năng tập trung kém mới là nguyên nhân khiến trẻ tiếp thu kiến thức kém.
trẻ tăng động không kém hơn so với trẻ bình thường
Vì vậy, việc phát hiện sớm trẻ bị rối loạn tăng động giảm chú ý vô cùng quan trọng trong việc điều trị cho trẻ. Cái mục tiêu chính của cái điều trị tăng động giảm chú ý là có mấy mục tiêu. Một đấy là làm giảm những hành vi nguy cơ, những hành vi nguy hiểm. Ví dụ như trẻ tăng động thì sẽ có những hành vi mà không lường trước được những hậu quả. Ví dụ như có thể gây bỏng này, có thể gây những tai nạn thương tích này. Đấy là mục tiêu thứ nhất. Mục tiêu thứ hai là tăng cái chú ý để tăng cái tuân thủ và tăng cái khả năng tập trung tiếp nhận cái thông tin và kiến thức.
Khi trẻ có biểu hiện của tăng động giảm chú ý, cha mẹ và nhà trường nên đưa trẻ đến các cơ sở khám chuyên khoa tâm thần nhi để được khám, đánh giá chính xác, toàn diện và được tư vấn can thiệp điều trị hiệu quả.